Đã có nhiều ghi nhận sự cố về điện do thả diều, gây thiệt hại nghiêm trọng đến doanh nghiệp và ngành điện cũng như đời sống sinh hoạt của nhân dân.
Ngành điện tỉnh Thái Nguyên đã tăng cường công tác tuyên truyền, giúp người dân nhận thấy sự nguy hiểm của trò chơi này.
Vào 22 h 30 phút ngày 7 tháng 5, tại thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Người dân chơi thả diều vướng vào đường dây 220 kV Hà Giang Thái Nguyên.
Gây mất điện trên diện rộng của 7 huyện, thành phố, thị xã với hơn 240 hộ dân bị ảnh hưởng.
Từ đầu năm đến nay, sự cố lưới điện thuộc địa bàn đơn vị quản lý liên quan đến trò chơi thả diều ngày càng gia tăng.
Gây thiệt hại về kinh tế và đe dọa đến vận hành an toàn của các đường dây truyền tải điện như vụ việc nêu trên. Khi sự cố xảy ra thì nó sẽ làm mất điện trên cái diện rộng.
Làm ảnh hưởng đến kinh tế của xã hội. Khi cái diều mà mắc vào dây dẫn thì cũng làm cho cái công tác quản lý vận hành rất vất vả, vì anh em lại phải ra treo lên cột ra dây để gỡ những cái diều ấy ra, và trong quá trình như thế thì rất tốn kém. Mặc dù đã có nghị định nghiêm cấm thả diều, vật bay gần nơi công trình lưới điện cao áp có khả năng gây sự cố lưới điện.
Bên cạnh đó, ngành điện cũng như chính quyền, các cơ quan chức năng đã tích cực tuyên truyền vận động đến người dân.
về mức độ nguy hiểm khi chơi thả diều gần các công trình liên quan đến lưới điện.
Tuy nhiên, tình trạng thả diều không có dấu hiệu giảm mà ngày càng gia tăng.
Đối với cái việc mà cơ chế chế tài mà xử phạt.
Thì hiện nay là cũng chưa được có hình thức răn đe để mà làm cho có tác động đến cái người dân chơi thả diều.
Vì thế nên là đơn vị cũng mong muốn chính quyền địa phương, các cơ quan ban ngành.
Cùng vào cuộc của đơn vị là tăng cường tuyên truyền người dân là không chơi thả diều ở gần hành lang đường dây truyền tải điện.
Cũng từ đầu năm đến nay, hệ thống lưới điện do Điện lực Thái Nguyên quản lý đã xảy ra 13 vụ sự cố do chơi thả diều gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Và gây ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng mới xử phạt hành chính 3 trường hợp với tổng số tiền 7 triệu đồng.
Thiết nghĩ bên cạnh một chế tài đủ mạnh đối với hành vi vi phạm.
Thì công tác phối hợp tuyên truyền của ngành điện cùng các cấp chính quyền các địa phương.
Cũng cần quyết liệt hơn nữa để đảm bảo an toàn cho hành lang lưới điện.